Tờ Politico ngày 14 tháng 5 đưa tin cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump dường như thể hiện thái độ không lo lắng hay bận tâm.
Khi cựu luật sư của mình là ông Michael Cohen cung cấp lời khai trước tòa về cáo buộc ông Trump chi tiền bịt miệng diễn viên phim người lớn Stormy Daniels.
Tuần trước, khi bà Daniels khai trước tòa, ông Trump đã phản ứng giận dữ đến mức thẩm phán phải can thiệp.
Trong phiên tòa ngày 13 tháng 5, ông Trump cử động nhẹ trên ghế và đảo mắt khi ông Cohen chuẩn bị cung cấp lời khai.
Sau đó, trong nhiều giờ, ông Trump hầu như chỉ nhắm mắt và gần như không phản ứng gì trước các lời khai bất lợi.
Đôi khi ông chỉ cử động khi gãi ngứa, thì thầm hoặc chuyển nội dung ghi chép cho luật sư, đọc tài liệu hoặc liếc qua màn hình máy tính phía trước mình rồi lại tiếp tục nhắm mắt.
Michael Cohen ngày 13 tháng 5 trình diện tòa hình sự Manhattan, New York để cung cấp lời khai trong vụ truy tố cựu Tổng thống Donald Trump.
Với 34 cáo buộc làm giả hồ sơ kinh doanh để chi tiền bịt miệng sau khiêu dâm Stormy Daniels, cựu luật sư 57 tuổi mặc vest tối màu, đeo cà vạt hồng.
Cohen nói, trong những tuần cuối của mùa bầu cử năm 2016, ông Betty Daniels muốn bán câu chuyện bà từng quan hệ tình ái với ông Trump vào hồi năm 2006 cho các tạp chí lá cải.
Chiến dịch tranh cử của ông Trump khi đó đang ứng phó vụ rò rỉ một ghi âm, trong đó cựu tổng thống nói chuyện thô tục về phụ nữ.
Ông ấy nói với tôi.
Là một thảm họa, phụ nữ sẽ ghét tôi.
Cohen thuật lại trước bồi thẩm đoàn và thẩm phán chủ tọa John Merchan.
Đàn ông họ có thể nghĩ vậy là hay, thế nhưng đây là thảm họa đối với chiến dịch tranh cử.
Theo Cohen, ông Trump đã chỉ đạo cựu luật sư tìm cách phù hợp nhất để chi 130.000 USD cho Daniels nhằm giữ sao khiêu dâm im lặng.
Ông ấy không hề nghĩ cho bà Melania, tất cả đều vì chiến dịch tranh cử.
Cựu luật sư bổ sung, nhắc đến vợ ông Trump, cựu tổng thống còn kêu gọi Cohen cố chỉ hoãn cho đến sau ngày.
Bầu cử, bởi khi đó câu chuyện không thể gây rắc rối gì nữa.
Tại bàn bị cáo, cựu Tổng thống Trump lắc đầu.
Ông ấy nhấn mạnh với tôi rằng đừng lo, ông sẽ nhận lại tiền.
Cohen tiếp tục, tôi làm mọi việc có thể để bảo vệ sếp của mình.
Khoản tiền này sau đó được tập đoàn Trump Organization bồi hoàn cho Cohen trong nhiều đợt và kê khai thành chi phí pháp lý trong hồ sơ kinh doanh.
Đây là cơ sở để công tố viên quận Manhattan Alvin Bragg đưa ra các cáo buộc với ông Trump.
Ngoài ra, Cohen cũng nhắc đến thỏa thuận giữa ông Trump.
Và David Pecker trong chiến dịch tranh cử năm 2016.
Pecker khi đó là chủ tịch kiêm giám đốc điều hành công ty truyền thông AMI, sở hữu tạp chí National Enquirer.
Pecker nhất trí giúp ông Trump tìm kiếm và xử lý các câu chuyện tiêu cực trong giới truyền thông.
Trong số này có vụ chi 150.000 USD cho cựu người mẫu tạp chí Playboy Karen McDougal, người tuyên bố từng có quan hệ với Trump.
Đội ngũ pháp lý của ông Trump từng lập luận Cohen tự ý hành động và đang dối.
cohen nói ông không bất kỳ
Nói ông không bao giờ làm những việc như vậy mà không được ông Trump chấp thuận.
Lời khai của ông Cohen có thể khiến nỗ lực bào chữa rằng khoản chi tiền bịt miệng không liên quan đến chiến dịch tranh cử trở nên vô hiệu.
Luật sư sẽ tiếp tục trình diện tòa ngày 14 tháng 5.
Cohen vào tháng 8 năm 2018 thừa nhận các sai phạm tài chính trong chiến dịch tranh cử và khai rằng Trump đã chỉ đạo ông chi tiền cho Daniels để bịt miệng sau khiêu dâm này.
Ông bị kết án 3 năm tù và phải nộp 2 triệu USD tiền phạt lẫn bồi thường thiệt hại.
Cựu Tổng thống Trump bị truy tố vào hồi tháng 3 năm 2023.
Mặc dù làm giả hồ sơ kinh doanh là tội nhẹ, nó bị coi là trọng tội cấp E nếu được thực hiện để che giấu tội khác.
Cấp E là mức trọng tội thấp nhất ở New York, có thể bị phạt tới 4 năm tù.
Quá trình xét xử bắt đầu từ ngày 15 tháng 4 và sẽ kéo dài ít nhất 6 tuần.
Ông Trump phải có mặt tại tòa 4 ngày làm việc mỗi tuần, trừ các thứ tư.
Nếu bị kết án, ông có khả năng phải đối mặt với án tù.
Nhưng các nhà quan sát pháp lý cho rằng.
Trường hợp này khó xảy ra.
Tuy nhiên, điều này vẫn giáng đòn mạnh vào nỗ lực tranh cử của cựu tổng thống.
Liên quan tới các diễn biến mới trong cuộc bầu cử Mỹ năm 2024.
Mới đây, một cuộc khảo sát cho thấy 58% cử tri không tán thành cách Tổng thống Biden điều hành nền kinh tế.
Tăng so với mức 55% của tháng trước và chỉ có 40% tán thành.
Được biết, sự ủng hộ của cử tri Mỹ cho chính sách kinh tế của Tổng thống Biden đang giảm sút.
Theo tờ báo, một cuộc thăm dò mới nhất cho thấy.
Triển vọng tái đắc cử của Tổng thống Biden đang gặp khó khăn do lo ngại về lạm phát.
Khi 80% cử tri cho rằng giá cả cao là một trong những thách thức tài chính lớn nhất đối với họ.
Cuộc khảo sát cho thấy 58% cử tri không tán thành cách Tổng thống Biden điều hành nền kinh tế.
Tăng so với mức 55% của tháng trước và chỉ có 40% tán thành.
Chỉ có 28% cử tri cho rằng Tổng thống Biden đã có những đóng góp tích cực cho nền kinh tế.
Giảm 4 điểm phần trăm so với tháng trước.
Theo kết quả khảo sát.
cử tri vẫn đổi lệnh
Đổ lỗi cho Tổng thống Biden về giá tiêu dùng cao như xăng và thực phẩm.
Mà không ghi nhận sự tăng trưởng mạnh mẽ của nền kinh tế và thị trường việc làm.
Ngoài lo lắng về lạm phát, cuộc thăm dò còn cho thấy 49% cử tri lo ngại về mức thu nhập.
Tăng từ mức 45% và 32% lo lắng về chi phí nhà ở so với 27% vào tháng 4.
Một dấu hiệu đáng lo ngại khác đối với Nhà Trắng là cuộc khảo sát hàng tháng của Financial Times.
Liên tục cho thấy cử tri tin tưởng cựu Tổng thống Donald Trump hơn Tổng thống Biden.
Trong việc xử lý nền kinh tế.
Theo đó, 43% cử tri ủng hộ ông Trump, tăng so với tỷ lệ 41% vào tháng trước.
Lớn hơn mức 35% ủng hộ Biden, 16% cử tri không tin tưởng ai.
Cuộc khảo sát cũng cho thấy ông Trump được nhiều người coi là đại diện cho lợi ích của phố Wall.
Và các tập đoàn lớn, trong khi ông Biden được các liên đoàn lao động ưu ái hơn.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump gần đây tuyên bố về phiên tòa hình sự xét xử ông ở New York.
Tôi sẽ cung cấp lời khai, chắc chắn rồi, tôi nói sự thật.
Ý tôi là tất cả những gì tôi có thể làm là nói sự thật.
Và sự thật ở đây là vụ kiện không có cơ sở.
Trump bị xét xử tại tòa hình sự Manhattan, New York từ ngày 15 tháng 4.
Sau khi công tố viên quận Manhattan Alvin Bragg truy tố ông với 34 cáo buộc làm giả hồ sơ kinh doanh.
Để chi tiền bịt miệng sau khiêu dâm Stormy Daniels.
Người đã cung cấp lời khai về mối quan hệ tình ái ngoài luồng với ông năm 2006.
Ông Trump bác bỏ các cáo buộc do công tố viên Bragg đưa ra.
Ban đầu tuyên bố sẽ tự bào chữa trước tòa.
Tuy nhiên, sau khi cân nhắc thiệt hơn.
Ông đã thay đổi cách diễn đạt thành có thể.
Nếu cần thiết với phương án đứng ra bảo chữa.
Quan điểm chung của các luật sư là việc để thân chủ tự bào chữa sẽ chứa đựng rất nhiều rủi ro.
Thậm chí lợi bất cập hại.
Duncan Levin, cựu công tố viên tại văn phòng công tố quận Manhattan nói.
Nhưng trong vụ kiện này, họ có thể bỏ qua các quy tắc truyền thống đó.
Bởi ông Trump nổi tiếng là người phi truyền thống.
Levin nói, không ai biết ông Trump sẽ làm gì, kể cả chính luật sư của ông ấy.
Ông ấy có quyền tự bào chữa theo quy định trong hiến pháp.
Và đội ngũ trợ lý rất khó kiểm soát ông ấy trước tòa.
Thẩm phán chủ tọa Juan Merchan tuần trước nhắc nhở ông Trump về quyền này.
Sau khi cựu tổng thống trả lời báo giới rằng lệnh cấm phát ngôn của tòa khiến ông không thể đứng ra làm chứng.
Ông có quyền đó và có thể quyết định thực hiện hay không sau khi tham vấn với luật sư.
Đó là quyền cơ bản không thể bị xâm phạm.
Thẩm phán Merchan nói thêm rằng lệnh cấm phát ngôn chỉ áp dụng với những tuyên bố đưa ra bên ngoài phòng xử án.
Arthur Ayala, luật sư kỳ cựu ở New York, cho biết ông có cơ hội thành công cao nhất khi khách hàng không tự bào chữa.
Nhưng thêm rằng bồi thẩm đoàn New York khả năng cao muốn nghe ông Trump trình bày về những điều gì đã xảy ra.
Bản năng con người là muốn nghe từ cả hai phía, họ sẽ xem cựu tổng thống nói gì.
Levin cho rằng lời khai của ông Trump trong một số vấn đề có thể hữu ích cho chính ông.
Theo cáo trạng, ông Trump tháng 10 năm 2016 đã chi 130.000 USD cho sao khiêu dâm Stormy Daniels.
Thông qua luật sư thân tín Michael Cohen.
Để ngăn cô tiết lộ câu chuyện nhạy cảm về quan hệ giữa hai người trong giai đoạn ông tranh cử tổng thống Mỹ.
Khoản tiền này sau đó được tập đoàn Trump Organization bồi hoàn cho Cohen trong nhiều đợt.
Và kê khai thành chi phí pháp lý trong hồ sơ kinh doanh.
Levin nói, Trump có thể nói ông hành động không phải vì nỗ lực tranh cử.
Và không biết gì về cách Trump Organization kê khai khoản tiền trên.
Bởi khi đó ông bận tâm nhiều vấn đề khác trên cương vị ứng viên tổng thống.
Nhưng nếu muốn đứng ra tự bào chữa, ông Trump sẽ phải tuyên thệ trước tòa.
Và có thể bị các công tố.
Viên chất vấn nhiều ngày bởi họ muốn chứng minh cựu tổng thống là kẻ dối trá.
Aidala lưu ý.
Levin mô tả lời khai của ông Trump sẽ giống như một bãi mìn.
Trong bối cảnh đã có nhiều bằng chứng chống lại cựu tổng thống.
Bác bỏ mọi chuyện là điều gần như bất khả thi.
Levin nói thêm rằng một lời khai không đúng sự thật ở phòng xử án.
Nghiêm trọng hơn rất nhiều so với các tuyên bố khi vận động tranh cử.
Nếu thẩm phán kết luận Trump khai man, đây sẽ là cơ hội tăng nặng bản án nếu ông bị kết tội.
Thẩm phán Merchan đã quy định công tố viên chỉ được hỏi Trump về những vụ kiện dân sự gần đây.
Như Trump Organization thổi phồng giá trị tài sản hay phỉ báng cựu nhà báo E. Jean Carroll.
Đây cũng là hai vụ kiện mà ông Trump đều đứng ra cung cấp lời khai và đối mặt với án phạt bất lợi.
Trong vụ kiện gian lận giá trị tài sản do Tổng trưởng lý New York Letitia James khởi xướng.
Khi được văn phòng Tổng trưởng lý đề nghị cung cấp lời khai với tư cách nhân chứng.
Ông Trump đã tiếp tục công kích bà James và thẩm phán phụ trách xét xử Arthur Engoron.
Ông cũng có ý định tự bào chữa nhưng sau đó chọn không thực hiện.
Ông Trump viết lên mạng xã hội Truth Social.
Tôi không còn gì để nói, ngoài việc đây hoàn toàn là một vụ săn phù thủy can thiệp bầu cử.
Thẩm phán Engoron kết luận phía ông Trump sai phạm và yêu cầu nộp phạt 450 triệu USD.
Nếu không sẽ bị tịch thu tài sản.
Thẩm phán Engoron nói ông Trump đã không trả lời đúng trọng tâm câu hỏi.
Thường đưa ra những phát biểu dài, lan man và việc này khiến cựu tổng thống không còn đáng tin.
Trong vụ kiện do bà Carroll đệ đơn tại New York, Trump tự bào chữa khoảng 5 phút.
Do bị thẩm phán Lewis Kaplan giới hạn những nội dung cựu tổng thống có thể nói.
Bồi thẩm đoàn ngày 26 tháng 1 kết luận cựu tổng thống bôi nhọ danh dự bà Carroll.
Phải bồi thường 83,3 triệu USD, vượt xa mức 10 triệu USD mà cựu nhà báo đề nghị.
Ông Trump đã kháng cáo nhưng bất thành.
Xét về tính toán chính trị, Levin cho rằng Trump sẽ dễ hành động hơn.
Nếu ông không phải tuyên thệ trước tòa và bị chất vấn.
Cựu tổng thống có thể chọn cách bác bỏ các cáo buộc thông qua truyền thông hoặc sự kiện vận động tranh cử.
Aidala nói sẽ đưa ra khuyến nghị với ông Trump sau khi Cohen ra làm chứng trước tòa.
Trả lời phỏng vấn Politico hôm 12 tháng 4, Cohen ám chỉ ông sẽ đưa ra những bằng chứng xác thực gây bất ngờ.
Khiến truyền thông Mỹ mô tả cựu luật sư này là người duy nhất đang đứng giữa ông Trump và nhà tù.
Nhưng sau cùng ông Trump vẫn là người quyết định có đứng ra tự bào chữa hay không.
Mới đây, hồ sơ thuế nộp cho Sở Thuế vụ Mỹ chỉ ra rằng cựu Tổng thống Donald Trump đã hai lần khai báo lỗ.
Để yêu cầu miễn thuế đối với tòa tháp kiêm khách sạn quốc tế Trump ở thành phố Chicago, bang Illinois, Mỹ.
Lần đầu tiên ông Trump khai báo lỗ là vào năm 2008, năm xây dựng tòa nhà.
Và cũng là giai đoạn đỉnh điểm của cuộc đại suy thoái.
Tòa nhà 92 tầng được tuyên bố là vô giá trị trên tờ khai thuế năm đó.
Với lý do mức nợ 651 triệu USD vượt quá lợi nhuận.
Cựu tổng thống tiếp tục báo lỗ vào năm 2000.
Thời điểm tòa nhà được chuyển nhượng cho một công ty cổ phần mà ông kiểm soát.
Ông đã viện lý do chuyển nhượng để tiếp tục tuyên bố khoản lỗ 168 triệu USD trong 10 năm tiếp theo.
Thông tin của cuộc kiểm toán của IRS đối với tòa nhà của ông Trump lần đầu tiết lộ vào năm 2020.
Khi tài liệu cho thấy cơ quan này điều tra khoản hoàn thuế gần 73 triệu USD từ năm 2010.
Không có thêm thông tin nào về cuộc kiểm toán kể từ tháng 12 năm 2022.
Song ông Trump có thể phải nộp lại khoản hoàn thuế.
Hơn 100 triệu USD.
IRS từ chối bình luận về cuộc kiểm toán, viện dẫn lý do.
Luật liên bang cấm thảo luận công khai về thông tin người nộp thuế.
Trong khi đó, con trai Eric Trump của cựu tổng thống.
Kiêm phó chủ tịch tập đoàn Trump Organization lên tiếng bảo vệ cha.
Vấn đề này đã được giải quyết từ nhiều năm trước và chỉ được khơi lại khi cha tôi tranh cử.
Chúng tôi tự tin vào lý lẽ của mình với sự ủng hộ của nhiều chuyên gia thuế.
Gồm cả cựu tổng thống cố vấn của IRS.
Ông Trump có thể không phải đối mặt bất kỳ khoản phạt thuế nào.
Cho đến khi cuộc kiểm toán hoàn tất và sau những kháng cáo từ nhóm pháp lý của cựu tổng thống.
Tuy nhiên, nguy cơ bị truy thu thuế có thể làm tăng thêm gánh nặng đối với Trump trước thêm bầu cử.
Người hiện đối mặt với hơn 80 triệu USD tiền phạt vì phỉ báng nhà văn E. Jean Carroll.
Và gần nửa tỷ USD vụ kiện gian lận kinh doanh ở New York.
Ông đã được bảo lãnh trong cả hai vụ án và đang tiếp tục kháng cáo.
Liên quan tới diễn biến bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2024.
Phát biểu trước những người ủng hộ tại thành phố Seattle hôm 11 tháng 5.
Tổng thống Biden cho rằng ông Trump đã loạn trí và bị ám ảnh.
sau khi thất bại trong cuộc bầu cử tổng thống năm hai nghìn hai mươi
Đài CNN dẫn lại phát biểu của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Trong sự kiện gây quỹ tại thành phố Seattle ngày 11 tháng 5.
Rõ ràng khi ông ấy thất bại trong cuộc bầu cử năm 2000.
Có điều gì đó đã khiến ông ấy khó kiềm chế cảm xúc.
Ông ấy không chỉ bị ám ảnh với kết quả thua cuộc mà rõ ràng còn loạn trí.
Cứ nghe những điều ông ấy nói với mọi người là biết.
Dù ông Biden đánh giá ông Donald Trump loạn trí.
Tổng thống Mỹ đương nhiệm tin rằng khoảng cách giữa họ trong cuộc bầu cử vào tháng 11 tới sẽ xít sao.
Chúng tôi cảm thấy hài lòng về tình trạng của cuộc đua, nhưng chúng tôi biết cuộc đua này xít sao.
Tổng thống Biden nói kỳ bầu cử trước thất bại đã làm ông Trump loạn trí.
Mặc dù Tổng thống Biden cho biết ông cảm thấy tự tin.
Nhưng ông vẫn bị ông Trump dẫn trước trong hầu hết các cuộc thăm dò, theo trang The Hill.
Cuối tháng trước, đài CNN công bố kết quả thăm dò do cơ quan dịch vụ dữ liệu SSAS tiến hành.
Cho thấy ông Trump tiếp tục nắm lợi thế so với ông Biden.
Sự ủng hộ của cử tri đối với ông Trump vẫn đứng vững ở mức 49% trong cuộc đối đầu trực tiếp với ông Biden.
Trong khi với ông Biden là 43%.
Những tuần gần đây, ông Trump dành phần lớn thời gian để dự các phiên tòa xét xử cáo buộc ông làm giả hồ sơ kinh doanh.
Để chi tiền bịt miệng ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels.
Trong khi đó, Tổng thống Biden có lịch trình vận động tranh cử dày đặc và cũng tìm nhiều cách công kích ông Trump.
Ông Biden nói hồi tháng trước.
Nhân tiện, mọi người có nhớ khi ông ấy xử lý đại dịch COVID-19?
Ông ấy đã đề xuất tiêm thuốc khử trùng vào tĩnh mạch mọi người không?
Trong diễn biến khác, hôm 11 tháng 5, ứng viên Tổng thống Đảng Cộng hòa Donald Trump phủ nhận thông tin.
Ông đang cân nhắc chọn cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley làm ứng viên phó tổng thống trong cuộc bầu cử tháng 11.
Sau khi trang tin Axios Mỹ đăng thông tin này.